Ubnd tỉnh Hải Dương vừa tổ chức xúc tiến thương mại tiêu thụ cà rốt vụ đông năm 2018-2019.
Sự kiện nhằm kết nối các thương lái, công ty xuất khẩu nông sản với người nông dân.
Đẩy mạnh tuyên truyền, giới thiệu các sản phẩm thế mạnh làm từ cà rốt của địa phương.
Trải qua 40 năm xây dựng thương hiệu, đến nay cà rốt của huyện Cẩm Giàng đã xuất khẩu sang nhiều nước trên thế giới.
Cây cà rốt đã trở thành cây truyền thống thế mạnh của huyện Cẩm Giang.
Cà rốt Cẩm Giàng đến nay đã khẳng định được thương hiệu, đạt nhiều chứng nhận nông sản sạch, an toàn ở trong cũng như ngoài nước.
Cũng trong buổi xúc tiến thương mại, các doanh nghiệp tiêu thụ xuất nhập khẩu đã ký cam kết.
Chung tay tiêu thụ sản phẩm, đảm bảo đầu ra cho bà con nông dân được ổn định. Công ty đang có hai cái dây chuyền rửa cà rốt, thì mỗi một dây chuyền.
Tối đa là được khoảng 100 tấn và hai dây chuyền của chúng tôi là đang hoạt động là khoảng 200 tấn một ngày. Dự kiến là trong cái vụ cà rốt tới thì chúng tôi sẽ thu mua cho bà con ít nhất là khoảng từ 12 đến 15 nghìn tấn. Theo ý kiến của các doanh nghiệp cũng như các chuyên gia, khó khăn nhất hiện nay cho sản phẩm cà rốt là khâu bảo quản, sơ chế.
Cây giống còn yếu, sản xuất vẫn ồ ạt, khiến cho việc tìm đầu ra thiếu hiệu quả.
Do đó, tỉnh cũng như các cấp chính quyền địa phương đang phải vào cuộc ở nhiều khâu sản xuất.
Phải trực tiếp xuống hỗ trợ người dân, hợp tác xã kiểm tra chất lượng trước khi đưa đi tiêu thụ.